Tại nhà Quốc hội, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã tiếp đại sứ Ấn Độ Pranay Verma chào xã giao nhân dịp nhận nhiệm vụ tại nước ta.
Chúc mừng ngài Pranay Poma được bổ nhiệm làm đại sứ Ấn Độ tại Việt Nam.
Chủ tịch Quốc hội bày tỏ tin tưởng với bề dày kinh nghiệm công tác, Đại sứ Pranay Verma sẽ có nhiệm kỳ thành công tại Việt Nam.
Góp phần tiếp tục thúc đẩy quan hệ đối tác chiến lược toàn diện Việt Nam Ấn Độ, Đại sứ Pranay Verma.
chúc mừng ngày pranay verma được bổ nhiệm làm đại sứ ấn độ tại việt nam góp phần tiếp tục thúc đẩy công tác chiến lược toàn diện việt nam ấn độ